Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã dẫn đầu đoàn công tác trung ương đến tỉnh An Giang thăm hỏi, tặng quà nhân dịp Tết đến xuân về.
Cụ thể, đồng chí Trần Thanh Mẫn đã đến thăm hỏi, tặng quà cho 100 công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn tỉnh An Giang.
Mỗi phần quà gồm 1 triệu đồng tiền mặt và bánh kẹo.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn đã đến thăm và chúc Tết, tặng quà mẹ Việt Nam anh hùng Lê Thị Tải tại phường Bình Khánh.
Và mẹ Việt Nam anh hùng Bùi Thị Hai tại phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên.
Sau đó, đồng chí Trần Thanh Mẫn đến thăm, tặng quà và trao 5 căn nhà đại đoàn kết.
Mỗi căn nhà trị giá 40 triệu đồng cho các hộ nghèo tại khu dân cư Đại Đoàn Kết trên địa bàn phường Mỹ Thới, thành phố Long Xuyên.